Thưa quý vị, mặc dù không còn mới nhưng mà trong thời gian gần đây thì các hoạt động lừa đảo núp bóng tuyển cộng tác viên bán hàng, cộng tác viên đăng bài online lại bắt đầu nở rộ.
Và người mất ít thì cũng vài triệu đồng, người mất nhiều thì lên tới vài chục, vài trăm triệu đồng.
Vâng, đối tượng thường được nhắm tới là những người nhẹ dạ cả tin, đặc biệt là những phụ nữ đang nuôi con nhỏ hiện ở nhà không có việc làm, lại có nhu cầu bán hàng online để kiếm thêm thu nhập.
Và đây cũng là nội dung liên tục được cư dân mạng chia sẻ trong những ngày gần đây. Cần phải cảnh giác, cần cẩn trọng để không sập bẫy lừa đảo từ hình thức tuyển cộng tác viên bán hàng online.
Những quảng cáo đăng tuyển cộng tác viên làm việc online với mức lương hấp dẫn được đăng tải thường xuyên liên tục trên mạng xã hội.
Với thủ đoạn mạo danh nhân viên của sàn thương mại điện tử, sau khi tuyển được cộng tác viên, các đối tượng yêu cầu cộng tác viên phải thanh toán đơn hàng trước.
Mỗi lượt mua hàng thành công sẽ được thưởng hoa hồng từ 10 đến 20%.
Để tạo lòng tin, vài đơn hàng đầu tiên, các đối tượng lừa đảo sẽ chuyển khoản bao gồm cả tiền gốc, hoa hồng như thỏa thuận.
Cho đến khi nạn nhân đã cắn câu chuyển số tiền đến vài chục hoặc trăm triệu đồng.
Đông đảo cư dân mạng đã bày tỏ sự bức xúc trước hành vi lừa đảo này.
Hiện nay có rất rất nhiều các thông tin tuyển dụng nhân viên online tại nhà.
Công việc này chỉ cần trả lời khách hàng lương cao, hãy cẩn thận, đây là hành vi lừa đảo nhé.
Đặt đơn ảo nhưng nhận hoa hồng thật. Nếu đúng thì cũng là đi lừa người khác.
Nhưng ở đây đặt đơn ảo thanh toán thật thì lại bị lừa.
Tôi cũng từng vào inbox, họ cũng tư vấn như vậy.
Nhiệm vụ đặt hàng và thanh toán để tạo giao dịch ảo trên các sàn thương mại điện tử.
Và được cam kết sẽ nhận lại vốn kèm hoa hồng sau 5 đến 10 phút.
Nhưng may quá mình không tham gia.
Con của bạn tôi cùng cơ quan cũng bị lừa mất 10 triệu tiền hàng.
Khi thấy quảng cáo trên mạng về kiếm tiền online.
Bấm vào tư vấn đầu tư mua hàng bằng 50.000 tiền hàng sẽ được hoàn trả 20% hoa hồng.
Lại vào tài khoản và các hàng hóa sẽ nằm trong kho trên mạng chờ bán.
Cứ như vậy, từ 50.000 tiền hàng lần lên 100.000 rồi 200.000 rồi 500.
Mãi khi số tiền lên đến 10 triệu đồng, mong mọi người cảnh giác.
Ngày 17 tháng 2 vừa qua, Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Chỉ trong vài ngày đã có hai người dân trình báo bị lừa đảo số tiền lên đến 250 triệu đồng.
Vì chót tin vào quảng cáo.
Làm việc tại nhà lương cao.
Cũng tương tự với thủ đoạn tuyển làm cộng tác viên cho các sàn thương mại điện tử.
Sẽ được hoàn tiền thưởng hoa hồng từ 10 đến 20.
Công an phường Bồ Đề, quận Long Biên, thành phố Hà Nội cũng đã tiếp nhận một đơn trình báo của người dân.
Sau khi bị lừa đảo thanh toán 10 đơn hàng với tổng số tiền là hơn 230 triệu đồng.
Tại Quảng Nam cũng đã có nhiều nạn nhân sập bẫy với thủ đoạn trên với số tiền lên tới cả 150 triệu đồng.
Trên mạng xã hội, nhiều câu chuyện thực tế đã được chính các nạn nhân chia sẻ.
Với mong muốn nhiều người biết được thủ đoạn này của các đối tượng để không ai bị lừa.
Trước khi làm gì cũng phải đặt câu hỏi cho bản thân xem.
Lãi ở đâu ra mà lắm thế?
Tôi có mấy người bạn thân cứ gạ đầu tư bằng cách cung ứng nhiên liệu.
Để hưởng chênh lệch giá cao đến 15-20% còn chưa dám làm kia.
Và rút ra kết luận là không lừa đảo chiếm đoạt tiền thì cũng là nợ lâu khó đòi.
Chưa bao giờ tôi thấy hoạt động lừa đảo lại diễn ra công khai và rầm rộ trên mạng như hình thức lừa đảo này.
Chúng chạy quảng cáo với target rất lớn.
Rất nhiều tài khoản.
Tôi thấy có nhiều người bị lừa, mong các cơ quan chức năng sớm triệt phá.
Hiểu tâm lý của nhiều người khi ở nhà quá lâu.
Nên bọn lừa đảo thường đưa ra những cách kiếm tiền rất dễ.
Nhắm vào lòng tham của con người, nhu cầu làm giàu, kiếm tiền chính đáng.
Nhưng mọi người nên xem xét kỹ trước khi tham gia vào các loại hình thức cùng nhau làm giàu này.
Nếu dễ thì không đến phần họ share cho người ngoài đâu.
Lực lượng công an đã đưa ra cảnh báo về thủ đoạn lừa đảo tuyển cộng tác viên bán hàng online.
Khuyến cáo người dân khi làm cộng tác viên kinh doanh online.
Cần tìm hiểu rõ các thông tin về hàng hóa, địa chỉ công ty, doanh nghiệp.
Qua nhiều nguồn khác nhau để kiểm chứng tính chính xác.
Người dân cần nâng cao cảnh giác khi phát hiện hoặc nghi ngờ các trường hợp lừa đảo.
Hãy báo ngay cho cơ quan công an để nhanh chóng xác minh.
Ngăn chặn và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Việc mạo danh nhân viên các công ty thương mại điện tử.
Đăng tải thông tin quảng cáo tìm cộng tác viên bán hàng online.
Chốt đơn ảo không còn là chiêu mới, song vẫn còn rất nhiều người sập bẫy.
Hãy chia sẻ để phòng tránh những rủi ro thiệt hại nếu gặp phải những trường hợp như vậy.
Suy nghĩ của bạn như thế nào về vấn đề này?
Hãy chia sẻ trên fanpage của truyền hình Công.